Hôm nay 20 tháng 3, phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan cùng 85 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Tiếp tục với phần tranh luận của luật sư và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã kết thúc phần luận tội.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB cùng các đơn vị khác có liên quan.
Sau 2 tuần xét hỏi làm rõ về các hành vi vi phạm của các bị cáo.
Trừ bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Các bị cáo còn lại đều có lời khai hoặc thừa nhận sai phạm của mình.
Do đó, căn cứ vào mức độ vi phạm, hậu quả vụ việc và nhận thức của các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm đã có bản luận tội đối với từng bị cáo.
Từng nhóm tội và đề nghị các mức án khác nhau.
Theo đó, người bị đề nghị mức án nặng nhất là Trương Mỹ Lan, tổng hợp mức án đến tử hình.
Nhóm đồng phạm giúp sức trực tiếp cho bị cáo Trương Mỹ Lan bị đề nghị mức án từ 20 năm đến chung thân.
Còn lại các bị cáo được đề nghị mức án từ 3 đến 18 năm tù.
Đặc biệt có đến 15 bị cáo được Viện Kiểm sát đề nghị mức án 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.
Gồm Uông Văn Ngọc Ẩn, cựu tổng giám đốc, phó chủ tịch hội đồng quản trị SCB.
Nguyễn Thị Phương Loan, thành viên Hội đồng Quản trị SCB.
Võ Thanh Hùng, cựu thành viên hội đồng quản trị SCB.
Hoàng Minh Hoàn, cựu phó tổng giám đốc SCB.
Nguyễn Anh Phước, cựu phó tổng giám đốc SCB.
Phạm Mạnh Cường, cựu giám đốc phòng tái thẩm định SCB.
Nguyễn Huỳnh Lan Chi, cựu trưởng phòng tái thẩm định SCB.
Lưu Trấn Nguyên, cựu giám đốc phòng giao dịch Bảy Hiền SCB.
Trần Thị Kim Ngân, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Thiên Phú.
Đỗ Xuân Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Dịch vụ Bất động sản DATC.
Lê Kiều Trang, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá Exim.
Vương Đỗ Anh Tuấn, phòng thanh tra thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Vũ Khánh Linh, Phó trưởng phòng thanh tra Ngân hàng Thương mại Cổ phần thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 Ngân hàng Nhà nước.
Phạm Thu Phong, cựu trưởng ban kiểm soát SCB.
Lưu Quốc Thắng, cựu trưởng ban kiểm soát SCB.
Bị cáo Chu Lập Cơ, chồng Trương Mỹ Lan bị đề nghị 11 đến 12 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Bị cáo Trương Huệ Vân, cháu Trương Mỹ Lan, bị đề nghị 19 đến 20 năm tù về tội tham ô tài sản.
Đối với hành vi nhận 5,2 triệu USD để bưng bít sai phạm của SCB.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Bị viện kiểm sát đề nghị mức án chung thân về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Bị đề nghị 14 đến 15 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên Đinh Văn Thành, Bùi Anh Dũng.
Cựu chủ tịch SCB, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc.
Mức án tù trung thân về các tội tham ô tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt mức án thấp nhất là 3 năm tù treo.
Đến cao nhất là 22 đến 24 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc bị cáo Trương Mỹ Lan bồi thường toàn bộ hậu quả thiệt hại.
Do hành vi phạm tội của bị cáo gây ra là 677.286 tỷ đồng.
Và số lãi phát sinh của hậu quả thiệt hại này theo quy định của pháp luật.
Đối với bị cáo Nguyễn Cao Trí, trước đó đã yêu cầu gia đình nộp hơn 677 tỷ đồng.
Và hơn 3 triệu USD.
Đồng thời trình bày trước hội đồng xét xử ở phiên xử trước.
Bị cáo Trí và vợ cũng có nguyện vọng sử dụng tài sản chung khắc phục toàn bộ số tiền chiếm đoạt.
Qua đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục tạm giữ tiền.
Và duy trì kê biên các bất động sản của Nguyễn Cao Trí để đảm bảo thi hành án.
Quá trình điều tra, nhà chức trách cũng kê biên hàng loạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tiếp tục kê biên để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Ngoài ra, đối với các mã tài sản đang thế chấp tại SCB.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giao cho ngân hàng này xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan công tố cũng đề nghị tịch thu toàn bộ số tiền mà các bị cáo hưởng lợi.
Tự nguyện khắc phục thiệt hại trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát cáo buộc Trương Mỹ Lan sở hữu tới 91,5% cổ phần của SCB.
và là cổ đông có quyền lực để thao túng toàn bộ hoạt động của SCB, phục vụ cho các mục đích của mình.
Để lấy tiền từ SCB, bị cáo Lan và đồng phạm đã thực hiện một chuỗi hành vi.
Tuyển chọn, bố trí nhân sự vào các vị trí chủ chốt tại SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu.
Thành lập sử dụng hàng ngàn công ty ma.
Cùng với đó là thông đồng với nhiều công ty thẩm định giá để nâng khống giá trị tài sản bảo đảm.
Tạo lập hồ sơ vay vốn khống để rút tiền từ scb.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu.
Bán các khoản cấp tín dụng trả chậm để giảm dư nợ tín dụng, giảm nợ xấu, để che giấu sai phạm.
Mua chuộc tác động người có chức vụ quyền hạn trong cơ quan nhà nước làm trái công vụ.
Từ năm 2012 đến năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ, cho vay, giải ngân 2.527 khoản.
Gồm 1.057 khoản khách hàng cá nhân và 1.470 khoản khách hàng tổ chức.
Với tổng số tiền hơn 1 triệu tỷ đồng.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, tức thời điểm khởi tố vụ án.
Còn 1.284 khoản vay, gồm 440 cá nhân vay 512 khoản và 435 tổ chức vay 772 khoản.
Với dư nợ hơn 677 tỷ đồng.
Các khoản vay đều thuộc nợ nhóm 5, không có khả năng thu hồi sau khi trừ đi các tài sản bảo đảm có giá trị.
Thiệt hại gây ra cho ngân hàng SCB là hơn 498 tỷ đồng.
Ngày 12 tháng 3, trong phần xét hỏi của các luật sư, bị cáo Trương Mỹ Lan đã khai.
Con gái bị cáo cũng đang giao bán tòa nhà ở Hà Nội trị giá 1 tỷ USD để khắc phục hậu quả của vụ án.
Tại phiên tòa ngày 15 tháng 3, hội đồng xét xử hỏi lại bị cáo.
Có phải tòa Capital Palace số 29 Liễu Giai là tòa nhà bị cáo nói đến hay không?
Bị cáo Lan xác nhận.
Hội đồng xét xử thông báo tòa nhà Capital Palace ở 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Bị cáo Lan nói con gái Chu Duyệt Phấn đang giao bán 1 tỷ USD để khắc phục hậu quả.
Nhưng tòa nhà này đang được thế chấp vay 230 triệu USD.
Hiện tại có người trả 360 triệu USD nên bị cáo nói bán 1 tỷ USD là không đúng.
Trong một diễn biến liên quan, bị cáo đang giải thích rằng lý do định giá tòa nhà ở mức 1 tỷ USD.
Là dựa trên giá mua ban đầu từ một người bạn là 700 triệu USD, cùng với các chi phí phát sinh.
Bị cáo cũng nhấn mạnh rằng việc bán tòa nhà cho các bên nước ngoài có thể mang lại lợi nhuận cao hơn.
Chủ tọa hỏi ý kiến bị cáo Lan về tòa nhà này.
Bị cáo Lan nói nếu bán được thì đề nghị hội đồng xét xử thu hồi để khắc phục hậu quả của vụ án.
Một bất động sản khác là khách sạn 5 sao Daewoo tại Hà Nội.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết khách sạn này của công ty cổ phần Bông Sen là công ty của gia đình bị cáo.
Cổ phần công ty chiếm hơn 70%.
Con gái đề nghị bị cáo Lan bán khách sạn đó, nhưng bị cáo cho biết đang vướng mắc.
Do trước đây, khách sạn này được cho mượn để phát hành trái phiếu.
Song bị cáo Trương Mỹ Lan vẫn đề nghị hội đồng xét xử nếu thu hồi được.
Thì đưa vào giải quyết hậu quả của vụ án.
Về căn biệt thự cổ ở địa chỉ số 110 112 Võ Văn Tần, quận 3, tp Hcm, diện tích gần 3.000 m hai.
Bị cáo Lan cho biết, lúc mua giá 700 tỷ đồng.
Bị cáo Lan yêu cầu hội đồng xét xử không kê biên căn biệt thự này.
Do nó là một di tích cần được bảo tồn và đề nghị trả lại cho gia đình.
Ngoài ra, bị cáo Trương Mỹ Lan còn xác nhận công ty của bị cáo có nhà máy sản xuất vaccine đầu tư 315 tỷ.
Con gái bị cáo đã đề nghị chuyển nhượng cổ phần sang cho đối tác khác.
Bằng giá trị đầu tư 315 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại.
Bên cạnh đó, bị cáo Lan cũng đồng ý thu hồi một dự án tại quận 7.
Bán công ty bảo hiểm đã mua khoảng 1.000 tỷ đồng để đưa vào khắc phục hậu quả.
Theo chủ tọa, công ty bảo hiểm đang được con gái bị cáo Lan đề nghị chuyển toàn bộ sang đối tác Hàn Quốc với giá.
40 triệu USD, tức khoảng 920 tỷ đồng.
Trong phiên xử ngày 13 tháng 3, các luật sư xét hỏi Trương Mỹ Lan.
Các bị cáo ở ngân hàng SCB và nhóm các bị cáo đoàn thanh tra.
Tại tòa, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Khai lần thứ ba, chuyển thùng xốp đựng tiền đến nhà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Bị truy tố tội nhận hối lộ.
Nhưng lúc đó bà Nhàn không có nhà.
Văn đã gọi điện cho Nhàn và được Nhàn cho password, mật khẩu để vào nhà đặt thùng xốp đựng tiền.
Theo cáo trạng, thực hiện chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn cùng lái xe nhiều lần lái ô tô trả tiền đến hối lộ cho Đỗ Thị Nhàn.
Tổng số tiền đưa là 5,2 triệu USD ngay tại phòng làm việc và nhà riêng của Đỗ Thị Nhàn.
Theo đó, ngày 22 tháng 3 năm 2018, Văn đưa cho Đỗ Thị Nhàn 200.000 USD tại phòng làm việc.
Tháng 10 năm 2018, Văn cùng Nguyễn Nam Tuấn lái xe đến nhà riêng của Đỗ Thanh Nhàn.
Tại Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, đưa 2 triệu USD.
Vài ngày sau, Văn tiếp tục đến nhà Đỗ Thị Nhàn đưa 2 triệu USD.
Cuối năm 2018.
Văn cùng Tuấn tiếp tục đến nhà Đỗ Thị Nhàn đưa thêm 1 triệu USD.
Sau mỗi lần đưa tiền cho Nhàn, Văn đều thông báo cho Trương Mỹ Lan biết.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn bị truy tố về các tội tham mô tài sản.
Và tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng, Võ Tấn Hoàng Văn bị cáo buộc giúp sức tích cực để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Trong giai đoạn 2013-2017, Văn duyệt sai 290 khoản vay cho bị cáo Lan, gây thiệt hại hơn 60.502 tỷ đồng.
2018-2020, bị cáo Văn duyệt 304 khoản vay, gây thiệt hại 101.247 tỷ đồng.
Ngoài ra tại tòa, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Đã thừa nhận sai phạm của mình, không né tránh, nhưng thiệt hại là quá lớn.
Trong khi bị cáo không phải là người được hưởng, nên mong hội đồng xét xử xem xét.
Về tài sản đảm bảo khoản vay 1.500 tỷ đồng.
Của Tường Việt, bị cáo Dung thừa nhận đã làm sai quy trình tín dụng.
Nhưng đề nghị xem xét lại hậu quả mà bị cáo này gây ra.
Bị cáo cũng đề nghị xem xét lại giá trị của dự án Mũi Đèn Đỏ và kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Vì theo quan điểm của bị cáo Dung thì cổ phần cổ phiếu cũng là tài sản.
Nhưng xác định giá trị bằng không là chưa hợp lý.
Theo cáo trạng, Trần Thị Mỹ Dung trực tiếp nhận chỉ đạo, thường xuyên trao đổi bàn bạc với Trương Mỹ Lan.
Để truyền đạt chỉ đạo các thành viên khác tại ngân hàng SCB hợp thức hồ sơ khống, giải ngân để rút tiền cho Lan sử dụng.
Bị cáo Dung biết rõ các khoản vay của Trương Mỹ Lan nhưng đứng tên các cá nhân công ty ma.
Giải ngân rút tiền của SCB ra trước, sau đó mới hoàn thiện hợp thức hồ sơ cho vay.
Với hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, Trần Thị Mỹ Dung đã giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Chiếm đoạt số tiền hơn 200.690 tỷ đồng và gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số nợ lãi phát sinh hơn.